Sáng ngày 24 tháng 10, tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng đã có buổi tiếp ông Kun Huyên A, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao, trưởng đoàn Hàn Quốc đang dự họp Ủy ban Liên Chính phủ về hợp tác kinh tế, khoa học, kỹ thuật Việt Nam Hàn Quốc.
Đánh giá ý nghĩa quan trọng của cuộc họp lần này của Ủy ban Liên Chính phủ về hợp tác kinh tế, khoa học, kỹ thuật Việt Nam Hàn Quốc, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho rằng đây là dịp để rà soát các kết quả đạt được.
Trong thực hiện các cam kết của lãnh đạo cấp cao, cũng như các kết quả toàn diện của đối thoại cấp Phó Thủ tướng Chính phủ lần thứ nhất.
Đồng thời là cơ hội tốt hai bên trao đổi, chuẩn bị thật tốt cho chuyến công tác của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại Hàn Quốc vào tháng 11 năm 2019.
Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Hàn Quốc cho biết, với đà phát triển như hiện nay, Hàn Quốc tin rằng Việt Nam sẽ trở thành đối tác thương mại lớn thứ ba của Hàn Quốc.
Đạt mức 100 tỷ usd kim ngạch xuất nhập khẩu, thay thế vị trí của Nhật Bản vào năm 2020.
Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Hàn Quốc cũng bày tỏ, phía Hàn Quốc hy vọng năm 2020, đối thoại lần thứ hai cấp Phó Thủ tướng Chính phủ hai nước sẽ diễn ra tại thành phố Đà Nẵng của Việt Nam.